Còn liên quan đến vụ sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn khiến một người chết và ba người bị thương.
Xảy ra vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa thông tin cho biết.
Đơn vị hiện đang tích cực phối hợp để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 7 tháng 5, nhóm thanh niên gồm 9 người cùng chú tại huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An đang ngồi chơi ở nhà trọ trên đường Đô Lương thì bị bốn người.
Trong đó có ba anh em ruột là Huỳnh Hồng Phương, Huỳnh Hồng Trúc, Huỳnh Hồng Lĩnh.
Và một đối tượng là Nguyễn Thanh Tâm đến tìm người tên Cúc để giải quyết mâu thuẫn.
Bị nhóm của Trúc tấn công, nhóm thanh niên quê Nghệ An cũng dùng dao, búa và các hung khí có sẵn trong nhà để đánh trả.
Hậu quả làm anh Huỳnh Hồng Phương tử vong, Huỳnh Hồng Trúc và Nguyễn Hồng Huỳnh Hồng Lĩnh cũng bị thương nặng.
Hiện đang phải cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến trưa nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã vận động được 7 đối tượng ra trình diện. Một người tên Nguyễn Văn Kiện bị thương hiện đang cấp cứu tại bệnh viện. Riêng.
Tượng Cúc vẫn đang bỏ trốn. Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do mâu thuẫn trong quá trình làm việc tại một công trình xây dựng.